Giá lợn hơi tăng cao kỷ lục, vượt mốc 105 đồng một kg.
Các thương lái đã lùng sụp khắp nơi để thu gom lợn phục vụ thị trường.
Rất nhiều trong số này là lợn từ miền Nam vận chuyển đường dài ra ngoài Bắc.
Trước thực trạng này, hai giải pháp để ổn định nguồn cung thịt lợn.
Đã được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cam kết cho thực hiện từ cuối năm ngoái.
Đó là đẩy mạnh tái đàn và nhập khẩu thịt lợn.
Tuy nhiên, với hai giải pháp này thì việc kiểm soát dịch bệnh cũng như chăn nuôi an toàn sinh học.
Sẽ phải được thực hiện nghiêm ngặt để bảo đảm công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi tái phát.
Phải ưu tiên tập trung chỉ đạo sâu sát hơn nữa để đảm bảo khi tái đàn là an toàn.
Bởi vì nguy cơ dịch tả lợn Châu Phi quay trở lại vẫn còn rất hiện hữu.
Do đó là chúng ta khuyến khích người dân phát triển nhưng phải trên cơ sở đảm bảo được an toàn sinh học.
Để tái đàn được thì quan trọng nhất đó chính là con giống.
Hiện giá lợn giống đang được bán ra trên thị trường gồm hai phần là phần giống và phần cân nặng.
Tiền giống khoảng 3 triệu đồng một kg, còn tiền cân nặng thì sẽ được tính theo giá lợn hơi khoảng 90.000 đồng một kg.
Nếu như là một phép tính nhanh thì một con lợn giống một tạ sẽ có giá khoảng 12 triệu đồng.
Mỗi trang trại, gia trại mua ít nhất hai con thì chi phí phải bỏ.
Ra khoảng 24 triệu đồng.
Đó là còn chưa kể đến các chi phí kèm theo như cám, nước.
Như vậy, với những trang trại, gia trại vừa trải qua cơn sóng của dịch tả lợn châu Phi sẽ là một điều không tưởng để có thể tái đàn. Có mấy cái trại bro kia cầm cho ai, cầm ngân hàng rồi ai cầm cho mà mua, mà lấy giống mà mua. Giờ 2,8 triệu con lợn thì lấy tiền đâu mà 10 con lợn 28 triệu, 100 con là 280 triệu. Thế làm gì có gì để mà cầm mà mua. Cái tổng đàn.
Lợn nái của tỉnh hiện nay chỉ còn 67.200 con, có nghĩa là còn khoảng 48% so với thời điểm trước khi bị dịch.
Vì vậy, giá lợn giống ở trên địa bàn tỉnh hiện nay từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng một con.
Do vậy, cái đầu tư ban đầu của các trang trại gia trại là rất lớn.
Bên cạnh đó, khi giá lợn giống tăng cao thì rủi ro trong chăn nuôi cũng rất lớn.
Bên cạnh đó, tại nhiều địa phương trên cả nước, các trang trại gia trại dù đã chuẩn bị mọi điều kiện cần thiết để tái đàn.
Nhưng vì con giống khan hiếm nên việc tái đàn vẫn bị chậm trễ, chưa thực hiện được.
Chúng tôi phải thông qua các cái trang trại lớn mà người ta có cái cốt lợn giống ở công ty CP.
Thế và mua theo của các cái trang trại lớn. Còn.
Nếu mà trực tiếp chúng tôi mua thì cũng không mua được.
Mặc dù đầu tư xây dựng với quy mô chăn nuôi 100 con lợn thịt và 15 con lợn nái.
Nhưng sau dịch bệnh tả lợn châu Phi, khu vực chuồng trại của gia đình anh Nguyễn Tất Thành ở xã Tề Lễ, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã bị bỏ hoang nhiều tháng nay.
Khó khăn ở chỗ gia đình anh không mua được con giống.
Đây là một nghịch lý bởi trên địa bàn có đến hai doanh nghiệp lớn sản xuất con giống là trại lợn giống của công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hiếu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn lợn giống Dabaco Phú Thọ.
Tiếp cận được con giống và muốn mua con giống ở cho các doanh nghiệp, ở hai cái doanh nghiệp con giống ở gần đây thì cũng rất là khó.
Chúng tôi cũng không mua được nên là bây giờ chuồng trại của chúng tôi vẫn là để không như thế này.
Vẫn chưa có biết có cái hướng như thế nào để cho nó phù hợp.
Theo nhiều chuyên gia cho rằng, lượng lợn giống hiện nay chủ yếu tập trung tại các trang trại doanh nghiệp lớn.
Tuy nhiên, các đơn vị này sản xuất lợn giống chủ yếu thay thế nội bộ của đơn vị.
Và mạng lưới gia công rất hạn chế bán con.
Do đó, để giải quyết vấn đề này, nhiều cơ sở chăn nuôi doanh nghiệp đã tăng tỷ lệ chọn heo giống.
Thay vì trước đây chọn được 5 con một nái sinh sản cụ kỵ, ông bà vào phối giống.
Thì hiện nay chọn được 6 con heo cái trở lên để vào phối thay thế.
Hiện tại thì cái lượng con giống sản xuất ra thì chỉ đủ cung cấp cho các cái trại chăn nuôi nội bộ.
Chúng tôi hy vọng rằng là từ nay cho đến quý 4 năm 2020.
Thì trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thì chúng tôi cũng có thể cung cấp ra cho bà con địa phương cái giống để chúng ta nuôi thịt.
Chúng tôi cũng tăng cái tỷ lệ lựa chọn cái heo.
Vì bình thường thì như trước đây thì chúng tôi đã được chọn cái heo giống là khoảng 70%.
Nhưng mà thời gian này thì thậm chí là trong chăn nuôi nội bộ chúng tôi đã nâng tới trên 90%.
Thì những con nào quá kém thì chúng tôi mới phải loại.
Thì làm được như vậy thì là chúng tôi cũng là tăng được cái nguồn heo giống để vào nội bộ.
Và những cái con heo giống tốt.
Chọn 70 dưới 70% đó thì vẫn phục vụ người nông dân.
Dịch tả lợn châu Phi đã khiến phần lớn đàn lợn nái trên cả nước bị tiêu hủy.
Người chăn nuôi bán tháo lấy vốn.
Hiện số lợn nái tập trung chủ yếu ở các trang trại chăn nuôi lớn.
Các doanh nghiệp có vốn đầu tư FDI.
Việc làm tốt công tác tái đàn lợn, cân bằng lượng cung cầu trong nước.
Sẽ là mấu chốt đưa giá thịt lợn bình ổn sau một thời gian dài tăng cao.
Mỗi tháng tăng 0,5.
Hai tháng là tăng 6.
Cái 6% này tương ứng với là trên 100.000 con là 6.000 con.
Là tổng năm nay chúng ta phải bố trí vào đây.
Cả về thiếu hụt cho dịch tả lợn châu Phi.
Và Tắc Đàm là 17.000 con.
Thế tăng cái tỷ lệ chọn giống lên 18.000 con.
Thì chúng ta hoàn toàn chủ động giống trong năm 2020.
Mặt khác, cho nhập tiếp cụ kỵ.
Trong 4 tháng đầu năm đã nhập 5.016 con.
Và kế hoạch từ nay đến cuối năm.
Nhập thêm 10.000 con nữa.
Tổng cộng là hơn 15.000 con.
Cộng với số sản xuất trong nước.
là chúng ta đủ giống cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bốn
Nhập thêm lợn giống từ nước ngoài.
Là một trong những giải pháp để bảo đảm nguồn giống lai xa.
Đáp ứng con giống tốt bán trên thị trường.
Nhờ đó đến nay tổng đàn lợn tại Thanh Hóa.
Đã đạt gần 100% so với thời điểm trước dịch.
Con lợn giống số lượng của chúng ta trong nước là.
Tập trung vào để sản xuất là tối đa.

Nên là chúng ta không đủ cái số lượng.
Con thương phẩm để tổ chức sản xuất.
Hai nữa là nhập bên ngoài.
Thì nó cũng có một cái ý nghĩa về khoa học.
Là chúng ta nhập các cái đàn giống lai xa.
Thì cái hiệu quả trong kinh tế nó cũng tốt.
Nhằm chủ động và đa dạng hóa nguồn giống.
Giữa tháng 6, 320 con lợn giống bố mẹ.
Đã được công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Đức.
nhập từ Thái Lan về trang trại.
Trước khi lợn được nhập về trại.
Công ty đã đầu tư xây mới trang trại.
Để tránh rủi ro nguồn bệnh nếu nhập lợn mới chưa đưa vào hệ thống trại cũ. Chúng tôi đã ký một cái hợp đồng với đối tác nước ngoài theo một cái lộ trình chung thì chúng tôi về hai trại, một trại ở Cẩm Sơn của tháng trước và tháng

Là chúng tôi có kế hoạch nhập tiếp cái heo thịt về.
Phải tiêu hủy hơn 200.000 con lợn.
Do dịch tả lợn châu Phi.
Hiện tỉnh Thanh Hóa đang nỗ lực thực hiện tái đàn.
Để đáp ứng nguồn cung thịt lợn ra thị trường.
Tuy vậy, trong bối cảnh dịch bệnh.
Đang tái phát tại rất nhiều địa phương.
Trong đó có 4 tỉnh tiếp giáp với Thanh Hóa.
Thì vấn đề lớn nhất của các trang trại.
Và nông hộ là chăn nuôi an toàn sinh học.
Để giữ lấy thành quả đã đạt được.
Để bảo đảm việc tái đàn thành công.
Trang trại Hà Thịnh Hưng.
Áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp an toàn sinh học.
Trong chăn nuôi.
Tất cả mọi người trước khi vào trang trại.
Đều phải ở trong khuôn viên trang trại.
Ít nhất 24 tiếng.
Và phải tuân thủ các bước sát trùng.
Khử khuẩn cực kỳ nghiêm ngặt.
Bốn xung quanh tường nhà mình đã xây tường bao quanh.
Nhưng mà đóng cái tôn phẳng ấy.
Để chống chuột nó không ở bên ngoài.
Mò vào trong trại nhà mình được.
Còn tất cả các cửa đây là bịt kín hết.
Còn ruồi thì phải đánh thuốc ruồi.
Thuốc muỗi thường xuyên.
Và phun định kỳ tuần một lần.
Thuốc ruồi, thuốc muỗi.
Em đang làm dàn mát rồi.
Thì hiện tại là em sẽ đưa Cloramin B.
Để vào trong cái hố hút nước.
Để cấp khí vào chuồng lợn.
Thì khi khí qua đấy đã được sát trùng.
Cơ bản là khí tới 9% vào chuồng lợn.
Đã được sát trùng.
Và hệ thống phun mái.
Phun mãi thì cứ một tuần là em phun phóc môn một lần.
Vào thời điểm dịch tả lợn châu Phi bùng phát.
Gia đình ông Trịnh Văn Cường.
Đã phải tiêu hủy 50 con lợn nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, do nuôi tách biệt.
Lại kèm theo chế độ chăm sóc đặc biệt.
Gia đình ông vẫn giữ được 5 con lợn nái mẹ.
Trong đó 3 con đang chuẩn bị sinh sản.
Thực tế như gia đình tôi.
Thì cũng tiêu độc khử trùng.
Rồi là dọn chuồng trại.
Rồi là làm sao đảm bảo về mọi mặt.
Tức là để cho.
Cái chuyện mà tái phát lại.
Để mình thấy rút ra một cái bài học.
Từ cái chỗ mà đã bị.
Những cái trận trước đây rồi.
Tái đàn nhập.
Khẩu lợn thịt và lợn giống về Việt Nam.
Là những giải pháp được đưa ra.
Để nhằm mục đích bảo đảm cung cầu.
Giảm nhiệt giá mặt hàng thịt lợn.
Đối với các địa phương.
Những giải pháp này đã được đẩy mạnh thực hiện.
Tuy nhiên, điểm quan trọng và cốt lõi nhất hiện nay.
Vẫn chính là việc kiểm soát.
Bảo đảm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Đối với những cơ sở chăn nuôi.
Mà lớn đảm bảo.
Quy mô trang trại.
Quy mô vừa và quy mô nhỏ.
Đảm bảo điều kiện an toàn sinh học.
Sẽ có cái hướng dẫn.
Để người ta tập trung vào.
Tái cái đàn lợn nái.
Chủ yếu là cái lợn nái thôi.
Không khuyến khích những cơ sở.
Không đáp ứng yêu cầu.
Bởi vì trong cái điều kiện như hiện nay.
Nếu chúng ta mà không có định hướng cụ thể.
Thì rất dễ đến.
Việc mà bà con.
Tiền giống vốn thì khá cao.
Nhưng mà đầu tư không đúng mục đích dẫn.
Sẽ thiệt hại.
Khi mà dịch bệnh nó xảy ra.
Chính sách của tỉnh Bắc Giang.
Tập trung hỗ trợ các trại.
Nuôi giữ giống gốc.
Giống lợn nái ông bà.
Và cung ứng.
Cái lợn nái bố mẹ.
Đảm bảo phẩm cấp.
Và cái chính sách thứ hai.
Tập trung vào công tác.
Phòng chống dịch bệnh.
Cho đàn lợn trên địa bàn tỉnh.
Bắc Giang đã đầu tư.
Khoảng hơn 10 tỷ.
Trong đó hỗ trợ phòng chống dịch bệnh.
Và hỗ trợ cho cái chuỗi.
Chăn nuôi an toàn dịch bệnh.
Phải tuân thủ rất nghiêm quy trình an toàn sinh học.
Bởi vì nếu để xảy ra dịch bệnh.
Thì nguy cơ rủi ro thiệt hại.
Đơn thiệt hại kép là không thể được.
Do đó là người dân.
Và khi chúng ta tập trung tái đàn.
Đầu tiên phải tuân thủ.
Về an toàn sinh học. Cố gắng.
Tập trung theo đúng hướng dẫn cơ quan chuyên ngành.
Thứ hai, chúng ta cố gắng.
Tùy từng điều kiện của mình để liên kết thật chặt chẽ.
Nơi thì vào cái hợp tác xã kiểu mới.
Nơi thì liên kết.
Thẳng trực tiếp với các doanh nghiệp.
Để làm khép kín từ khâu phát triển.
Nguyên liệu cho đến cung ứng.
Những cái dịch vụ cho đến bán sản phẩm.
Phải cho những cái nơi tiêu thụ ổn định.
Có như vậy chúng ta mới đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Chăn nuôi bền vững được.
Theo Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, hiện cả nước.
Có 238 xã thuộc 60 huyện.
Của 18 tỉnh thành có dịch tả lợn.
Châu Phi chưa qua 30 ngày.
Trong đó có 228 xã tái phát dịch.
Nguy cơ dịch bệnh tiếp tục tái phát.
Lây lan diện rộng là rất lớn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến kế hoạch phục hồi.
Chăn nuôi tái đàn, bảo đảm nguồn cung thực phẩm.
Do đó việc kiểm soát dịch là điều hết sức.
Quan trọng để bảo đảm ngành chăn nuôi lợn.
Được phát triển bền vững.
Yubari King là giống dưa vàng.
Cực kỳ nổi tiếng của vùng Hokkaido.
Nói riêng và Nhật Bản nói chung.
Chúng thậm chí được dùng như một món quà xa xỉ.
Vào mùa hè.
Đây là một giống dưa lưới quý hiếm.
Được liệt vào danh sách những giống thực vật.
Cần được bảo tồn tại Nhật Bản.
Loại dưa lưới của Nhật này.
Có đặc điểm là rất thơm ngon.
Độ ngọt cao hơn các loại dưa lưới bình thường.
Thịt dày, giòn tan, màu vàng.
Tươi tắn, mọng nước.
Đất trồng loại dưa này là một hỗn hợp.
Có thành phần từ tro bụi núi lửa.
Người dân Yubari trồng loại quả trên.
Trong nhà kính.
Từ tháng 2 khi tuyết tan tới tháng 5 thì thu hoạch.
Mùa dưa kết thúc vào tháng
Chín. Cây dưa lưới được kiểm soát kỹ lưỡng.
Ánh sáng, nhiệt độ, độ ẩm.
Để phù hợp với sự phát triển của cây.
Trong mỗi thời kỳ.
Mỗi cây đều được chăm sóc cẩn thận.
Để tránh sự phát triển của cỏ dại và lá cây.
Rủ xuống đất, dễ lây lan nấm bệnh.
Dưa thu hoạch được kiểm tra chất lượng.
Và phân thành bốn loại dựa trên vị ngọt.
Những quả quá nhạt hoặc quá ngọt.
Đều bị loại.
Dù tiêu thụ trong nước hay xuất khẩu.
Dưa lưới Yubari King đều được vận chuyển.
Bằng đường hàng không để bảo đảm đến tay.
Người tiêu dùng trong vòng 2-3 ngày sau thu hoạch.
Khi đó ruột vừa chuyển.
Từ màu xanh sang màu cam.
Và chúng có vị thơm ngon nhất.
Hiện nay dưa lưới Yubari King thuần chủng.
Được giao bán trên các trang web tại Nhật.
Với giá cao ngất ngưởng.
Trung bình khoảng 1,6 triệu yên một cặp.
Khoảng 348 triệu đồng.
Thực tế người trồng không được phép bán trực tiếp.
Cho khách hàng mà phải thông qua hợp tác xã.
Điều này vừa bảo đảm chất lượng dưa.
Tránh hàng giả.
Đồng thời giữ mức giá của Jobarry King.
Luôn cao ngất ngưởng.
Một hợp tác xã được thành lập để thu gom.
Và tiêu thụ sản phẩm dưa Yubari King.
Cho người dân tại đây.
Mỗi trái dưa vàng Yubari King đạt chuẩn.
Phải có hình tròn đều, vân vỏ rõ và mịn.
Giá trị của dưa vàng Yubari.
Cho thấy khao khát.
Về việc tạo dựng uy tín lớn tới mức nào.
Dưa vàng Yubari.
Vốn được coi là một biểu tượng địa vị.
Ở Nhật Bản giống như một loại rượu hảo hạng.
Chúng thường được dùng.
Làm quà tặng đặc biệt cho bạn bè và đồng nghiệp.